Đã được đưa đến khoa điều trị tâm thần của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận điều trị. Qua xác minh, đối tượng tên Mạc Anh Minh, trú tại phường Đức Nghĩa, thành phố Phan Thiết. Liên quan đến vụ việc tài xế xe ô tô Lexus lao trực diện nhiều lần vào ô tô 4 chỗ tại thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, gây mất an ninh trật tự trên địa bàn. Vào sáng ngày hôm nay, công an đã bắt giữ hai tài xế để điều tra về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản. Do mâu thuẫn từ trước, khi đến ngã tư giao lộ, nữ tài xế lái ô tô VinFast biển kiểm soát 60A 86048 đã tông nhiều lần vào đuôi xe Lexus biển kiểm soát 72A 34335.
Sau đó tài xế xe Rexus quay đầu lao trực diện vào đối phương khiến cho hai xe hư hỏng.
Sau đó cả hai điều khiển xe rời khỏi hiện trường.
Vụ việc khiến nhiều người dân tụ tập theo dõi, gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhận tin báo, công an thành phố Bà Rịa phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, thu thập tài liệu chứng cứ.
Vụ việc đang được công an thành phố Bà Rịa tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Nhật Trường, trú tại xã Sơn Thủy, huyện A Lưới.
Về hành vi xâm nhập trái phép và tấn công mạng máy tính công ty MGI.
Có địa chỉ tại khu đô thị mới An Cựu, phường An Đông, tp Huế.
Vì mâu thuẫn cá nhân, Trường sử dụng laptop của mình xâm nhập vào các thư điện tử, email của các nhân viên trong công ty MGI.
Sau đó, đối tượng lập ra một email nặc danh để giả danh nhóm hacker tại Nhật Bản.
Nhắn đe dọa tới các thư điện tử của các nhân viên đối tác công ty MGI tại Hoa Kỳ.
Ngoài tấn công trang web, các công ty đối tác của MGI.
Đối tượng còn thực hiện 3 đợt tấn công vào hai trang web do công ty MGI quản lý.
Gây nên mối đe dọa thường xuyên liên tục đến hệ thống của công ty này.
Một điểm tập kết thuốc lá lậu trên khu vực biên giới Tịnh Biên.
Vừa bị công an thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang phát hiện bắt giữ.
Tối qua tại khu vực phường Tịnh Biên, lực lượng công an phát hiện nhóm đối tượng đang vận chuyển hàng hóa nhập lậu.
Từ xuồng máy lên điểm tập kết nên tiến hành triển khai lực lượng bắt giữ.
Phát hiện tổ công tác, lợi dụng đêm tối, địa hình phức tạp.
Các đối tượng bỏ lại tăng vật rồi lên xuồng máy chạy về hướng biên giới để tẩu thoát.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện tạm giữ 2.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Nhãn hiệu Z mà các đối tượng đã bỏ lại.
Hiện vụ việc đang được bàn giao cho công an thị xã Tịnh Biên tiếp tục điều tra xử lý. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc.